năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám lần đầu tiên việc tuyển sinh của trường tụt giảm nghiêm trọng chỉ đạt bảy mươi trị tiêu
đây là kết quả sơ bộ của bi kịch từ khoản vay nghìn tỷ đồng xây trường rồi ế
những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình nhân dân